Những năm gần đây đã có nhiều dự án trồng chè hữu cơ trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Chú trọng xây dựng các vùng chè trọng điểm theo hướng VietGAP.
Mở ra hướng đi mới trong sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm chè ra thị trường.
Những lá chè xanh tươi mơn mởn, hoàn toàn không có cỏ dại hay sâu bệnh.
Những luống chè này được chăm sóc theo kiểu thông thường.
Tức là sử dụng phân bón hóa học, thuốc kích thích, diệt cỏ.
Và thuốc trừ sâu bệnh.
Thế nhưng, ở nương chè gần đó của ông Lê Văn Khánh.
Xóm Tân Thái, Phú Lương, Thái Nguyên thì trái ngược lại.
Không sử dụng phân bón hóa học, nương chè này sử dụng 100% phân ủ.
Và các loại chế phẩm sinh học nhằm tăng độ phì nhiêu tự nhiên cho đất.
Đồng thời, chủ vườn này cũng chỉ sử dụng các chất chiết xuất từ cây xanh.
Để bắt sâu hay cắt tỉa những cành có sâu ăn hại.
Chúng tôi phải tuân thủ theo tất cả mọi cái của khoa học công nghệ.
Thứ nhất là cái cỏ là chúng tôi chỉ được cắt cỏ thôi.
Và cái hai nữa là gắn liền với cái hệ thống tưới tiêu.
Vì cái phân vi sinh hữu cơ là nó phải có nước.
Nó không có nước là nó không giữ được độ ẩm.
Là cái phân đấy là chúng tôi phải cuốc hố bỏ.
Hoặc một cái nào cho té là bà con chúng tôi.
Muỗi là những đối tượng gây hại chính đối với cây chè trong thời điểm này.
Do đó, cứ 3 ngày một lần, ông Khánh lại dùng chế phẩm từ thảo mộc để phun cho cây.
Từ khi tham gia mô hình canh tác nông nghiệp hữu cơ.
Đây là cách duy nhất ông áp dụng để phòng trừ bệnh cho cây chè.
Bà con đã làm sản xuất ra như này thì nó là sạch.
Tất cả mọi cái là nó an toàn tuyệt đối.
Coi là nó 5 không luôn, không thuốc trừ sâu, không phân.
Không tất cả thuốc bảo quản của kiếc gì, giá thì so đến bây giờ là nó chênh lệch rất là nhiều so với cái chè sản xuất thông thường.
Với mô hình sản xuất chè hữu cơ, 1 hectare chè sau khi trừ chi phí.
Bà con có thể thu lãi từ 220 đến 240 triệu đồng.
Mô hình này không những giúp cho bà con tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống, canh tác nông nghiệp.
Mà còn thay đổi tư duy hướng tới nền tảng sản xuất nông nghiệp bảo đảm sức khỏe cho con người.
Và bảo vệ hệ sinh thái môi trường.
Còn đây là mô hình chè hữu cơ hợp tác xã Tâm Trà Thái của gia đình chị Hoàng Thị Tân, xã Tân Cương, Thái Nguyên.
Thành lập hợp tác xã gồm 12 hộ với diện tích chè trên 18 hectare.
Mỗi chủ hộ trồng chè tham gia với rất nhiều vai trò.
Vừa là nông dân khi chăm sóc chè, là công nhân khi chế biến và trở thành thương nhân khi bán hàng.
Hướng đến sự khác biệt của những sản phẩm, chị Tâm sử dụng mô hình trồng.
Sản xuất trà sạch, an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP và tiêu chuẩn UTG.
Tiêu chuẩn trong nước và quốc tế về sản phẩm trà sạch, an toàn và không có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Trà của hợp tác xã có quy trình sản xuất công phu.
Tuân thủ tuyệt đối quy trình sản xuất an toàn lao động.
Bảo đảm sức khỏe và vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Sản phẩm của hợp tác xã Tâm Trà Thái có sự khác biệt với các sản phẩm trà cùng loại.
Đó là sản phẩm được thu hái trên cây trà trung du trồng bằng hạt.
Tại vùng đất.
Tân Cương, đó là có vị chát và ngọt hậu.
Sản phẩm thì hiện được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và đã đạt tiêu chuẩn OCOP 2010.
Sản phẩm OCOP đó là theo bộ tiêu chí đánh giá OCOP là trồng.
Chăm sóc, chế biến và tiêu thụ sản phẩm là một quy trình khép kín.
Sự khác biệt đến từ quy trình sản xuất chè an toàn.
Sản phẩm của Tâm Trà Thái được sản xuất và chế biến.
Theo một quy trình khép kín.
Từ gieo trồng, chăm sóc, thu hái đến chế biến.
Quy trình chặt chẽ theo từng công đoạn như chọn vùng nguyên liệu.
Chọn giống, cách trồng, chăm sóc, thu hái, sao sấy chè, bảo quản.
Đều công phu và tỉ mỉ.
Sản xuất ra sản phẩm có nét độc đáo riêng.
Khi mà trà làm theo chương trình trà sạch hữu cơ ấy, thì năng suất nó không cao.
Nhưng cái vị cho nó của cây trà này rất là khác biệt.
Đó là vị chát, đậm và hậu.
Khi pha ra nước màu vàng sáng và nhấp một ngụm trà thôi.
Sẽ cảm nhận được cái vị chát rất là nhẹ và rất là đậm hậu, khác biệt.
So với các cái trà mà không được chăm sóc theo tiêu chuẩn hữu cơ, theo hướng hữu cơ.
Nói chung là sản phẩm chè OCOP của nói chung của Tân Cương.
Những cái sản phẩm OCOP là tinh túy nhất.
Nói chung là đạt cái sản phẩm sạch an toàn.
Chăm bón theo hữu cơ.
Nói chung là đấy, như các vị biết đấy.
Tôi chăm bón bằng đỗ tương và tất nhiên phải chăm bón những sản phẩm đạt tiêu chuẩn.
VietGAP nói chung là rất tốt, có thể mình đấy, nói chung sức khỏe tốt cho cộng đồng.
Và chính bản thân gia đình mình, vì là mình cũng là người uống chè hàng ngày, hàng giờ.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Hiện tổng diện tích chè của tỉnh là hơn 22 ha, trong đó diện tích cho sản phẩm hơn 19.600 ha.
Năng suất bình quân đạt 117 tạ một hectare, sản lượng chè búp tươi hàng năm khoảng 230.000 tấn.
Từ năm 2017 đến nay, toàn tỉnh đã trồng mới và trồng lại gần 2.200 ha chè.
Hầu hết diện tích được trồng mới bằng các giống chè chất lượng cao như chè LDP 1, Kim Tuyên.
TRI 777, góp phần đưa cơ cấu giống chè mới toàn tỉnh lên hơn 16.000 ha, chiếm 74,2% so với tổng.
Diện tích chè toàn tỉnh. Đặc biệt, đến nay, tổng diện tích sản xuất chè an toàn của Thái Nguyên đã.
Đạt hơn 5.100 ha, chiếm 26% diện tích chè kinh doanh. Trong đó diện tích sản xuất chè theo.
Tiêu chuẩn VietGAP được cấp chứng nhận hơn 2.000 ha, sản xuất chè bảo đảm sản phẩm an toàn.
Có giá trị sản xuất và thu nhập cao hơn so với sản xuất thông thường từ 15 đến 20.
Giá trị sản phẩm trên mỗi hectare đất trồng chè bình quân đạt khoảng 125 triệu đồng một hectare.
Một năm. Với xu hướng tiêu dùng và nhu cầu thị trường hiện nay, việc sản xuất chè hữu cơ có.
Thể giúp cho người trồng chè ở các vùng chè đặc sản nổi tiếng ở Thái Nguyên có thu nhập trên 250 triệu.
Đồng một hecta một năm. Ví dụ như là chúng ta thấy là phần lớn chúng ta sẽ có các cái chè. Chè.
Là sản phẩm có quy mô rất lớn, chúng ta sẽ xếp vào cái đó là cấp trục sản phẩm cấp tỉnh rồi.
Chúng ta rồi thì chè Thái Nguyên rất là nổi tiếng, thì các cái sản phẩm OCOP mà liên quan đến chè thì.
Chúng ta cần lưu ý những cái sản phẩm mà nó đi theo hướng đặc biệt, ví dụ như là nó được trồng theo.
Tiêu chuẩn organic ở quy mô tương đối không quá lớn, có là quy mô có thể là dân chúng ta có thể kiểm.
Soát được. Cái thứ hai là những cái sản vật, những cái đặc sản chè riêng, ví dụ như là vùng Đại Từ có.
Những cái vùng chè tự nhiên riêng còn sót lại, vân vân, thì chúng ta nên đi theo hướng đó hơn là chúng.
Ta tạo ra những cái chè bình thường mà xuất khẩu từ xưa đến nay chúng ta làm.
Việc chuyển đổi phương thức trồng chè từ nhỏ lẻ sang tập trung theo hướng hữu cơ đang mở ra hướng.
Phát triển đầy triển vọng, mang lại hiệu quả kép về lợi ích kinh tế và môi trường cho người trồng chè.
Thái Nguyên. Hiện tỉnh Thái Nguyên đang xây dựng 5 mô hình chuỗi liên kết sản xuất chè hữu cơ với.
Tổng diện tích 60 ha tại các vùng chè trọng điểm thuộc các huyện Đồng Hỷ, Phú Lương, Đại Từ.
Thành phố Thái Nguyên và thành phố Sông Công, góp phần mở ra hướng đi mới trong nâng cao giá trị thương.
Hiệu chè Thái Nguyên, tăng thu nhập cho người trồng chè.

Cho phát triển sản xuất, để tạo điều kiện cho các cái địa phương là phát triển các cái mô hình sản xuất nông nghiệp để nâng cao.

của thái nguyên tăng thu nhập cho người trồng chè
hiện tỉnh thái nguyên đang xây dựng năm mô hình chuỗi liên kết sản xuất chè hữu cơ với

hiện tỉnh thái nguyên đang xây dựng năm mô hình chuỗi liên kết sản xuất chè hữu cơ với
tổng diện tích sáu mươi hectare tại các vùng chè trọng điểm thuộc các huyện đồng hỷ phú lương đại từ
thành phố thái nguyên và thành phố sông công góp phần mở ra hướng đi mới trong nâng cao giá trị thương
của thái nguyên tăng thu nhập cho người trồng chè hữu cơ với tổng diện tích sáu mươi hectare tại các vùng chè
Tem truy xuất nguồn gốc. Trong bối cảnh hội nhập toàn cầu, các sản phẩm chè hữu cơ chính là tấm giấy phép thông hành, là yêu cầu.
Để lấy được niềm tin của bạn bè trong nước, quốc tế về sản phẩm chè sạch, chè an toàn của tỉnh Thái Nguyên.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp đẩy mạnh hoạt động sản xuất sản phẩm.
Đồng thời nâng cao giá trị và chất lượng sản phẩm chè, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Tuy nhiên, để mô hình chè hữu cơ này có thể tiếp tục phát triển và nhân rộng trong thời gian tới.
Rất cần sự thay đổi thói quen của người làm chè cũng như là sử dụng các sản phẩm trà hữu cơ Thái Nguyên.
Trong đó, việc người tiêu dùng có ủng hộ chè hữu cơ hay không sẽ đóng vai trò quyết định.
Cây cacao có nguồn gốc từ các khu rừng nhiệt đới Trung và Nam Mỹ.
Sau đó được những người bản xứ khám phá, sau đó trồng mở rộng ở các quốc gia như Brazil.

Cacao được du nhập vào rất sớm, theo chân các nhà truyền giáo phương Tây từ nhiều năm trước.
Cây cacao Việt Nam vốn được biết đến rộng rãi trên thế giới với hương thơm và vị chua nhẹ đặc trưng.
Tuy nhiên, với số lượng có hạn chế nên nguồn nguyên liệu thượng hạng này.
Chỉ được các nhà sản xuất sô cô la lựa chọn khi cần tạo ra các loại sô cô la cao cấp nhất.
Có thể dễ dàng nhận thấy các loại sô cô la đạt giải thưởng danh giá hàng năm của Học viện Sô cô la Anh Quốc.
Có nguồn gốc từ nguyên liệu cacao Việt Nam với vị trái cây nhiệt đới đậm đà, có độ thoát hương cao 3 cộng.
Địa phương này được đánh giá là một trong những nơi có điều kiện lý tưởng nhất cho phát triển cây cacao.
Ở đây theo nghiên cứu thống kê thì cây ra hoa cho quả quanh năm, sản lượng bình quân đạt 3 kg hạt khô một cây 5 năm tuổi.
Vào giai đoạn trước, cây cacao ở đây vẫn chưa được đầu tư mạnh vì những khó khăn khi thu hoạch, bảo quản và phân phối.
Nhưng hiện nay, khi kỹ thuật tiên tiến, nhu cầu con người về các sản phẩm.
Được chế biến từ ca cao tăng lên thì cây ca cao ngày càng được người dân mạnh dạn đầu tư trồng trọt.
Vận dụng lợi thế của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về nguồn nước sạch và thổ nhưỡng đất ba gian phù hợp cho cây cacao phát triển.
Nhiều doanh nghiệp Việt đã hỗ trợ các nông hộ phát triển sản xuất vùng nguyên liệu hạt ca cao nhiều dinh dưỡng.
Được sơ chế bằng những bí quyết công nghệ sinh học tự nhiên để có được nguồn hạt có hàm lượng dinh dưỡng rất cao.
Riêng tại Bà Rịa Vũng Tàu, vùng nguyên liệu đang được triển khai rộng trên 30 ha với kỳ vọng phát triển những dòng sản phẩm.
Sô cô la hữu cơ được công nhận trên toàn thế giới. Việc này sẽ giúp nâng cao chất lượng cuộc sống, thu nhập cho cộng đồng nông dân địa phương.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 1.200 ha đất trồng ca cao, là một trong 7 địa phương có diện tích trồng ca cao lớn trong cả nước.
Trong đó, diện tích đang thu hoạch là 520 ha, sản lượng hàng năm đạt hơn 300 tấn.